Cục Quản lý Thị trường Hà Nội vừa phối hợp với Tổ công tác về thương mại điện tử, Tổ công tác 368.
Kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh online giày dép tại số 3 ngách 12 ngõ 82 Trần Cung, Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại đây, cơ quan chức năng đã phát hiện, niêm phong và tạm giữ gần 5.200 sản phẩm.
Có dấu hiệu giả nhãn hiệu Adidas và Nike.
Thời điểm kiểm tra, cơ sở không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Chủ cơ sở Trần Thị Thanh Duyên bước đầu khai nhận mua giày dép trôi nổi các loại.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Sau đó bán online qua tài khoản Zalo có tên giày và tại gian hàng của các sàn thương mại điện tử.
Các sản phẩm giày dép, tất, lót giày mà cơ sở đang kinh doanh được đóng gói trong các túi ni lông.
Hoặc có hộp giấy chưa được gập hoàn thiện đi kèm.
Trên hàng hóa và hộp giấy có các nhãn hiệu Adidas, Nike.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ những vi phạm của cơ sở kinh doanh trên.